Trong quân ngũ, ông được chọn sang Liên Xô cũ đi xuất khẩu lao động từ năm một nghìn chín trăm.
Sau hơn 20 năm vật lộn với cuộc mưu sinh, ông trở về Việt Nam để bắt đầu sự nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực du lịch.
Hải Đăng Group của Lê Xuân Thơm được thành lập năm 2006 và chỉ vài năm sau đã trở thành một địa chỉ nổi bật.
Không chỉ trong bản đồ du lịch của các tỉnh Khánh Hòa, Đà Nẵng hay huyện đảo Phú Quốc.
Mà còn là một thương hiệu được nhiều khách du lịch trong nước và quốc tế tìm đến.
Cùng với những thành công về kinh doanh du lịch, Hải Đăng Group còn là một trong những doanh nghiệp nổi tiếng.
Trong việc tham gia các hoạt động từ thiện, xóa đói giảm nghèo.
Không chỉ thành công trong kinh doanh du lịch, Lê Xuân Thơm còn thu được nhiều thành công trong lĩnh vực văn nghệ.
Ông đã đầu tư kinh phí để xây dựng một nhà hát mang tên Legends.
Nhiều năm qua, các chương trình biểu diễn nghệ thuật của Legends đã trở thành một sản phẩm du lịch nổi tiếng của thành phố biển Nha Trang.
Lê Xuân Thơm còn tham gia sáng tác ca khúc.
Nhiều bài thơ của ông đã được các nhạc sĩ phổ nhạc.
Những tác phẩm của ông chủ yếu nói về lòng biết ơn quê hương, gia đình.
Tri ân đối với những người đã cưu mang giúp đỡ ông từ thuở hàn vi.
Tôi là một doanh nhân.
Ít nhiều cũng đã đem lại những cái thành công trong cái lĩnh vực du lịch khi tôi về Việt Nam kinh doanh.
Nhưng mà trong con người tôi ấy, lại có một chút là tâm hồn nghệ sĩ.
Theo tôi thì doanh nhân và nghệ sĩ có những cái điểm rất là tương đồng.
Đó là gì? Họ luôn luôn có những cái ý tưởng, giàu ý tưởng.
Và họ luôn luôn mong muốn đem lại những cái sản phẩm bằng vật chất và tinh thần để phục vụ cho xã hội.
Cho cái cuộc sống này. Những cái vần thơ tôi viết, những ca khúc tôi viết.
Nó là chất chứa từ cái nỗi niềm, từ cái tình cảm dành cho quê hương.
Từ những cái món nợ với những người hàng xóm, với cha mẹ, với họ hàng, với tuổi thơ.
Và tôi xin được nói lời cảm ơn với những người đã yêu thích những ca khúc của tôi.
Người đã đồng hành cùng Lê Xuân Thơm trong nhiều năm qua cho biết.
Xuân Thơm là một người hết sức đặc biệt.
Anh từ bé đã có năng khiếu về văn hóa nghệ thuật.
Nhưng điều đặc biệt thứ hai.
Đó là cái tình yêu đối với quê làng xóm, đối với quê hương của mình.
Mặc dù đã đi xa quê mấy chục năm.
Nhưng những hình ảnh làng quê của mình.
Vẫn hiện lên trong tất cả các cái tác phẩm nghệ thuật của anh.
Tất cả những điều đó đã tạo nên những thành công trong những tác phẩm của anh.
Và đã được mọi người đón nhận.
Và theo tôi,
Thì Lê Xuân Thơm không chỉ là một doanh nhân thành đạt.
Mà còn là một nghệ sĩ đích thực.
Nhạc sĩ Đức Dũng.
Một người đã từng phổ nhạc cho thơ Lê Xuân Thơm nhận xét.
Có một đặc điểm là thơ của anh Lê Xuân Thơm rất giàu hình ảnh.
Và điều này là khá thuận.
Lợi cho việc phổ nhạc.
Công chúng đã yêu mến Lê Xuân Thơm.
Chắc chắn họ đã nhận được ra từ những tác phẩm của anh.
Những tình cảm chân thành.
Những cái sự tri ân đối với quá khứ.
Với những cánh đồng.
Những cái bờ đê, ruộng lúa.
Những người hàng xóm chân tình.
Với hạt gạo củ khoai.
Đã góp phần nuôi anh lớn lên.
Chính cái sự tri ân với quá khứ.
Lòng biết ơn với quá khứ của một doanh nhân thành đạt của ngày hôm nay.
Đã là một trong những lý do khiến người đọc.
Đồng cảm với anh và yêu mến anh.
Là một doanh nhân thành đạt.
Biết làm giàu cho bản thân.
Và giúp đỡ những người nghèo.
Lê Xuân Thơm còn là người luôn nâng niu.
Trân trọng những giá trị tinh thần.
Có lẽ chính điều đó.
Đã khiến cho những người yêu mến tác phẩm của ông.
Vẫn coi ông như là một nghệ sĩ đích thực.
Răng anh nọ về thăm lại miền quê.
Nơi dòng sông Lam bốn mùa.
Mưa nắng.
Nơi câu hò ví dặm em thương.
Những câu thơ mộc mạc nhưng đằm thắm nghĩa tình ấy.
Trong bài thơ Giang Anh nọ về của Lê Xuân Thơm.
Đã trở thành những giai điệu ngọt ngào trong ca khúc.
Miền quê duyên nợ của nhạc sĩ Lê Xuân Trung.
Mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức ca khúc này.
Qua giọng hát của ca sĩ Huyền Trang, quán quân Sao Mai.

Nơi dòng sông Lam bốn mùa mưa nắng.
Nơi câu hò ví dặm.
Lâu anh nọ về thăm lại miền quê.
Thăm lại người xưa đợi chờ heo hát.
Bên quê nghèo em cắm sào buông neo.
Đời người đi.
Về cùng em.
Hát khúc trao tình.
Anh đi rồi miền quê buồn lắm đó.
Áo nâu sông em nhuộm màu.

Nào anh có nhớ.
Sáng heo mòn mỗi chiều nhìn sóng trôi.
Anh đi bỏ lại mái trường.
Bỏ lại con đường, bỏ lại người thương.
Anh đi người ấy vẫn vương.
Màu hoa sim tím nhuộm đầy dòng lam. Ai.
Anh đi mang cả tình em.
Ngàn năm thương nhớ.
Rằng anh nó về thăm lại miền quê.
Nơi dòng sông Lam bốn mùa mưa nắng, nơi câu hò ví dặm em thương.
Nơi em chờ em đợi, người ơi người ơi.
Lâu anh nó về thăm lại miền quê.
Thăm lại người xưa đời chờ heo hát.
Bên quê nghèo em cắm sào buông neo.
Đợi người đi về cùng em hát cuộc trao.
Anh đi rồi miền quê buồn lắm đó.
Áo nâu sông em nhuộm màu nắng mưa.
Anh đi rồi, nào anh có nhớ?
Sáng héo mòn mỗi chiều nhìn dòng trôi.
Anh đi bỏ lại mái trường.
Bỏ lại con đường, bỏ lại người thương.
Anh đi người ấy vấn vương.
Màu hoa sim tím nhuộm đầy dòng lá.
Anh đi, anh đi mang cả tình em.
Ngàn năm thương nhớ đợi chờ người ơi. Anh đi.
Anh đi bỏ lại mái trường.
Bỏ lại con đường, bỏ lại người thương.
Anh đi, anh đi.
Người ấy vẫn vương.
Màu hoa sim tím nhuộm đầy dòng Lam.
Anh đi, anh đi mang.
Cả tình quê, miền quê mong nhớ.
Trong những ngày này, khi bão lũ đang hoành hành.
Ở các tỉnh miền Trung.
Cùng với những hoạt động từ thiện tích cực.
Lê Xuân Thơm còn thể hiện.
Tấm lòng của mình qua những vần thơ.
Đồng cảm với những cảm xúc ấy.
Nhạc sĩ Xuân Hòa đã rất nhanh chóng.
Cho ra đời ca khúc.
Thương ơi miền Trung.
Mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe ca khúc này.
Qua giọng hát của nữ ca sĩ Trang Dung.
Nhiêu mảnh đời, giờ đây mưa gió.
Là một ca khúc do nhạc sĩ Mạnh Thống, phổ thơ Lê Xuân Thơm có tiêu đề Nợ quê.